Tỉnh ủy Quảng Bình đã tổ chức hội thảo khoa học kiểm soát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền.
Trong công tác cán bộ nhằm nhận diện thực trạng và có biện pháp chấn chỉnh tình trạng chạy chức chạy quyền đang diễn ra hiện nay.
Các đại biểu tham dự hội thảo đã tập trung tham luận làm rõ các nhóm chuyên đề chính.
Như một số vấn đề chung về kiểm soát quyền lực, thực trạng và giải pháp.
Nhận diện về vấn đề chạy chức chạy quyền, về đạo đức công vụ và chống chạy chức chạy quyền.
Các giải pháp khắc phục các bất hợp lý, hoàn thiện cơ chế nhằm tăng cường kiểm soát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền.
Vai trò giám sát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền trong công tác cán bộ của các cơ quan dân cử, mặt trận Tổ quốc và báo chí.
Thông qua hội thảo, Tỉnh ủy Quảng Bình sẽ tiếp thu các đề xuất về giải pháp, cách làm để cụ thể hóa các nghị quyết.
Quy định của Trung ương, phù hợp với thực tế của tỉnh nhằm tăng cường kiểm soát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền.
Trong công tác cán bộ tại địa phương hiện nay.